Tại Hà Nội, tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn tháo gỡ khó khăn cho ngành công nghiệp bia rượu nước giải khát.
Với sự tham gia của nhiều chuyên gia kinh tế, các doanh nghiệp và tổ chức quốc tế.
Ngành thực phẩm và đồ uống của Việt Nam luôn chiếm khoảng 15% GDP.
Đóng góp cho ngân sách nhà nước hơn 60 tỷ đồng và tạo việc làm cho hơn 200 lao động.
Tuy nhiên, do tác động kép của đại dịch COVID-19 và ảnh hưởng của Nghị định 100.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Đã khiến ngành công nghiệp bia rượu nước giải khát gặp nhiều khó khăn.
Các chuyên gia nhận định những doanh nghiệp này nếu muốn duy trì và phát triển.
Thì rất cần được chính phủ hỗ trợ từ các chính sách, đặc biệt là về thuế.
Và tạo sự bình đẳng với những ngành khác trong việc tiếp cận các nguồn lực.